Hướng tới kỷ niệm 60 năm phong trào Đồng Khởi, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Bến Tre.
Tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp quốc gia Phong trào Đồng khởi 1960, bước ngoặt của cách mạng miền Nam.
Tại buổi họp báo, Đại tá Trương Mai Hương, Phó Viện trưởng Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam cho biết.
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được 75 bài tham luận của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương và các tỉnh.
Ngoài những vấn đề chung, hội thảo được tập trung hai vấn đề chính: phong trào Đồng Khởi biểu hiện sự sáng tạo độc đáo của cách mạng Việt Nam.
Và khẳng định tầm vóc, lịch sử và bài học kinh nghiệm từ phong trào Đồng Khởi.
Hội thảo sẽ diễn ra vào ngày 19 tháng 12 năm 2019 tại hội trường Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre.